Phát hiện hai nam một nữ đi trên hai xe máy trên đường Nguyễn Văn Linh, quận 7, tp hcm.
Trong đó thì một xe không có chìa khóa và tình nghi là trộm cắp tài sản.
Nên cảnh sát giao thông đã truy đuổi mời về trụ sở làm việc.
Khoảng 8 giờ ngày 11 tháng 7, đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn đã bàn giao đôi nam nữ.
Nghi trộm xe máy cho công an phường Tân Phong, quận 7 để xác minh xử lý.
Đội cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ tại giao lộ Nguyễn Hữu Thọ, Nguyễn Văn Linh, quận 7.
Nhận được tin báo của người dân đi xe máy trên đường.
phát hiện đôi nam nữ đi trên xe máy mang biển số bảy mươi sáu h một trăm bốn mươi một nghìn hai trăm ba mươi năm
H1 41235 chạy hướng từ xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè về quận 7.
Bên cạnh đó, một thanh niên mang biển số tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên xe này không có chìa khóa, ổ khóa bị cậy và có điểm nghi vấn.
Nên người dân đã đến chốt của đội cảnh sát giao thông Nam Sài Gòn trình báo.
Tiếp nhận sự việc, đội cảnh sát giao thông đã truy đuổi khống chế.
Trong quá trình kiểm tra, công an phát hiện đôi nam nữ mang theo nhiều đoạn để dùng bẻ khóa xe máy.
Riêng một đối tượng nam đã tẩu thoát khỏi hiện trường.